nếu đặt vấn đề phải có thêm chứng chỉ thì hiện nay hai đối tượng sẽ phải chịu tác động
một là đã có giấy phép lái xe đang hành nghề và đối tượng đang trong quá trình đào tạo sát hạch lái xe
Tài xế đang hành nghề ở các công ty kinh doanh vận tải thì bây giờ chuyển đổi ra sao để được cấp chứng chỉ?
Vừa mất thời gian, vừa ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất của doanh nghiệp.
Nếu đang trong quá trình đào tạo sát hạch thì sau khi được cấp giấy phép lái xe thì lại phải tiếp tục đăng ký học, sát hạch để được cấp chứng chỉ hành nghề.
Rõ ràng vừa tăng chi phí vừa tạo gánh nặng.
Hiện nay đấy thì trong ngành vận tải ô tô đấy, thì cái đội ngũ lái xe tải nặng, ví dụ lái xe đầu kéo, kéo sơ mi rơ móc.
Rồi những người lái xe khách hạng nặng đấy, hạng trên 30 ghế đấy, thì tuyển dụng lái xe rất khó khăn.
Cái độ hấp dẫn và thu hút cái lực lượng lao động mới vào nghề là hiện nay có nhiều đơn vị là thiếu lái xe.
Và chính phủ thì đang chỉ đạo một cái định hướng chung là phải giảm bớt các cái điều kiện kinh doanh, tạo điều kiện cho người dân và doanh nghiệp.
Do đó cho nên là chúng tôi đề nghị là cần phải nghiên cứu lại về cái quy định này.
Và các cái đơn vị kinh doanh vận tải thì nhiều đơn vị là đề nghị là cứ duy trì như cái quy định hiện hành thôi.
Chứng chỉ hành nghề như đề xuất của dự thảo.
Bao gồm nghiệp vụ vận tải và kỹ năng lái xe an toàn.
Rõ ràng nội dung đào tạo đang bị trùng lặp.
Vì giấy phép lái xe đã bao gồm đầy đủ kỹ năng bảo đảm an toàn giao thông.
Tính mạng của khách hàng và người tham gia giao thông cũng như an toàn hàng hóa.
Theo các chuyên gia giao thông, cách thức tổ chức như hiện nay là phù hợp.
Còn nếu chương trình đào tạo cần nâng cao để đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Thì có thể điều chỉnh chứ không nên sinh ra thêm giấy phép gây phiền hà.
Cách thức tổ chức như hiện nay là phù hợp với cái điều kiện của Việt Nam.
Và cũng đa số hầu hết các nước trên thế giới họ đều thực hiện theo cái hình thức như hiện nay.
Chúng ta có thể rà soát lại nếu như là thấy cần thiết.
Thì có thể tăng thêm những cái thời gian, những cái số tiết cho cái việc là học về các cái kỹ năng lái xe an toàn.
Kỹ năng lái xe tiết kiệm nhiên liệu.
Rồi tăng thêm những cái.
Thời gian về học về nghiệp vụ vận tải.
Đối với tài xế vận tải, phía trước tay lái chính là tính mạng, tài sản.
Quan trọng là kỹ năng, ý thức lái xe đảm bảo an toàn giao thông.
Chứ không phải sinh ra thêm giấy tờ, chứng chỉ rồi để lại nhiều hệ lụy.
Thưa quý vị, thực hiện chính sách đại đoàn kết toàn dân tộc.
Những năm qua, với sự quan tâm thường xuyên của Đảng, Nhà nước.
Đời sống mọi mặt của đồng bào dân tộc thiểu số trên cả nước đã được nâng lên rõ rệt.
Các phương tiện thông tin đại chúng cũng đã tích cực phản ánh những bản sắc văn hóa tốt đẹp của mỗi dân tộc.
Như là tiếng nói, chữ viết, trang phục, lễ hội truyền thống, tôn giáo, tín ngưỡng, phong tục tập quán.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, việc nhiều thông tin hình ảnh về đồng bào dân tộc thiểu số.
Được sử dụng trong các bộ phim hài hay là các video quảng cáo đăng trên các kênh YouTube.
Với nội dung phản cảm sai lệch đã gây bức xúc trong xã hội.
Và điều này thì không chỉ ảnh hưởng tới tinh thần tự tôn dân tộc mà còn tiềm ẩn nhiều hệ lụy xã hội phức tạp.
Và cùng bàn luận sâu hơn về vấn đề này thì chúng tôi đã mời đến trường quay Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Xuân Đính.
Viện Dân tộc học Việt Nam thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Và đầu tiên thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và xin mời ông cũng như là quý vị khán giả cùng theo dõi một clip tổng hợp của chúng tôi.

Truyền hình và Thông tin điện tử đã rà soát, bóc gỡ các clip vi phạm. Tuy nhiên, khi hạ xuống thì một số clip lại được tiếp tục đưa lên một số kênh YouTube khác.
Hiện cục đang tiếp tục rà soát nhằm xử lý triệt để tận gốc. Vâng thưa ông, một kênh YouTube với hàng trăm nghìn lượt đăng ký theo dõi như là kênh Ahi TV.
Mà lại dùng những cái hình ảnh của người dân tộc thiểu số để gây cười, để bôi nhọ.
Thì theo ông điều này sẽ gây ảnh hưởng như thế nào ạ?
Tôi cho rằng cái việc đó nó có cái tác hại rất là nghiêm trọng.
Nó làm cho một cái bộ phận đông những người Việt, người Kinh.
Và đông đảo những người thuộc các dân tộc thiểu số khác.
Hiểu sai về các dân tộc thiểu số nói chung.
Và từng dân tộc thiểu số được đưa ra để diễn hài quảng cáo nói riêng.
Với những cái clip như vậy thì người ta dễ dàng hiểu rằng.
Dân tộc thiểu số là lười biếng, là lạc hậu, là man di.
Mọi rợ là ỷ lại.
Đấy là cái tác hại thứ nhất.
Mà trên thực tế thì đồng bào các dân tộc thiểu số chúng ta rất là cần cù.
Chăm chỉ và có những cái nền văn hóa nó rất đáng được trân trọng.
Cái tác hại thứ hai là nó dễ làm cho cái người nước ngoài hiểu sai về người Việt Nam nói chung.
Và các tộc người thiểu số nói riêng.
Và rất dễ bị các thế lực thù địch phản động lợi dụng vấn đề dân tộc và vấn đề tôn giáo.
Để gây.
Kích động và phá hoại cái khối đại đoàn kết giữa các dân tộc ở nước ta.
Và đây là cái mối nguy hại to lớn nhất.
Thưa ông là không chỉ là kênh AHTV đâu.
Mà tôi thấy rằng là cũng có khá nhiều những diễn viên.
Người ta cũng đã sử dụng những cái hình ảnh người dân tộc thiểu.
Sử dụng trong những cái tiểu phẩm gây hài của mình.
Phải chăng là chúng ta đang tồn tại những cái định kiến?
Hoặc là những nhận thức chưa đúng đắn về người dân tộc thiểu số.
Và điều này.
Là xuất phát từ những nguyên nhân nào ạ?
Trước hết tôi phải bổ sung thêm rằng không chỉ mấy cái kênh TV đó thôi.
Mà ngay cả VTV1, chương trình thời sự một thời gian dài gần đây.
Cứ sau hết cái chương trình thời sự lại đưa ra một cái quảng cáo về một cái sản phẩm nước tăng lực nào đó.
Và lợi dụng một cái đưa ra một cái hình ảnh dân tộc thiểu số mà rất là lạc lõng, rất là sai lệch.
Đó là hai vợ chồng người Hơ Mông nhưng lại ở trong một cái nhà dài của.
Mà nhà dài của.
Xin lỗi là hai vợ chồng người Ba Na nhưng lại ở trong một cái nhà dài.
Xin lỗi một chút.
Đó là hai vợ chồng người Hơ Mông nhưng lại là ở một cái nhà dài của người Ba Na.
Mà trên thực tế là người Ba Na không có nhà dài mà chỉ có nhà rông thôi.
Nhà dài là thuộc về dân tộc Ê Đê.
Đấy là cái ngay cả cái truyền VTV1 cũng đã có cái sai lệch thế.
Và bị độc giả, bị khán giả là đã phản ứng.
Thế bây giờ thì tôi cho rằng là cái nguyên nhân nó về nguyên nhân thì nó là gì ạ?
Thì nó có mấy cái nguyên nhân.
Nguyên nhân thứ nhất là do một cái thái độ, do cái nhận thức lệch lạc của những người làm quảng cáo.
Những người làm đóng clip về văn hóa nói chung.
Người ta cho rằng là văn hóa thì ở có những dân tộc này thì.
Là văn hóa cao, mà có dân tộc này là văn hóa thấp.
Và cái văn hóa thấp thường thường là dính đến các dân tộc thiểu số.
Mà trên thực tế thì các nhà nghiên cứu văn hóa trên thế giới chỉ ra rằng.
Văn hóa không có đúng sai, không có cao thấp.
Mà văn hóa, mỗi nền văn hóa nó có cái từng vị trí khác nhau.
Nó có cái bối cảnh ra đời khác nhau.
Chứ nó phù hợp với cái điều kiện sinh sống của từng tộc người đó.
Đấy là cái nhận thức chung.
Còn một cái.
Một cái lý do nữa là những cái nhận thức riêng rẽ sai lệch.
Đó là cứ cho rằng là dân tộc thiểu số là lạc hậu.
Còn dân tộc Kinh, dân tộc đa số là văn minh.
Mà trên thực tế thì hoàn toàn không phải như vậy.
Và cái thứ ba là cái công tác tuyên truyền về văn hóa của các dân tộc thiểu số ở chúng ta.
Trong một thời gian dài là không được chú trọng.
Và ở đây và trong những cái clip.
Trong những cái đoạn quảng cáo sản phẩm gần đây.
Thì ở đây là người ta đã lợi dụng cái hình ảnh dân tộc thiểu số để.
Để gây cười một cách là kịch cỡm.
Một cách là thiếu tôn trọng.
Và nó còn có cái việc quảng cáo sản phẩm lợi dụng hình ảnh các dân tộc thiểu số.
Là để mà gây chú ý, mà gây chú ý một cái sai lệch.
Và hoàn toàn cái đó thì nó đã.
Nó dường như, theo tôi cho rằng dường như nó là một cái.
Cái sở thích của một bộ phận những người làm quảng cáo.
Hoặc là có thể cả một bộ phận những người làm báo chí.
Vâng. Rõ ràng là qua những cái phân tích của ông thì chúng ta thấy rằng là.
Qua một vài những cái nhận thức, một vài những cái định kiến.
Mà chúng ta đang có những cái hiểu lầm về người dân tộc thiểu số.
Và đặc biệt là có thể là chúng ta cũng đang chỉ nói về một hai dân tộc.
Mà chúng ta đang nói bao trùm, mà hiểu bao trùm về văn hóa.
Rồi tín ngưỡng của nhiều dân tộc khác đúng không ạ?
Tôi cho rằng là ở đây những người làm clip hoặc những làm quảng cáo đó.
Mắc cái lỗi về mặt tư duy, về phương pháp luận.
Tức là họ lấy một cái hiện tượng để khái quát thành cái bản chất.
Lấy những cái riêng rẽ để khái quát thành cái tổng thể.
Đấy là một cái phương pháp rất sai lầm.
Thưa ông thì rõ ràng là luật an ninh mạng cũng như là những cái quy định của chính phủ.
Cũng đã quy định rất là rõ.
Những cái hành vi nếu như là bôi nhọ hình ảnh người dân tộc thiểu số.
Thì sẽ bị xử phạt như thế nào?
Tuy nhiên thì để tránh cái tình trạng là mất mò mới lo làm chuồng.
Xảy ra rồi thì chúng ta mới xử phạt.
Thì để khắc phục được cái tình trạng này, theo ông cái biện pháp ở đây là gì ạ?
Theo tôi thì có mấy cái giải pháp thế này.
Cái thứ nhất là Bộ Thông tin và Truyền thông.
Cùng với các bộ và các cơ quan chức năng, các cơ quan chuyên môn có liên quan.
Thì phải có một cái chiến lược.
Thông tin truyền thông về.
Về các dân tộc thiểu số nói chung.
Và văn hóa của đồng bào nói riêng.
Thì mới để cho mọi tầng lớp nhân dân.
Mọi các giai tầng xã hội hiểu được.
Một cách nó chuẩn mực.
Cái thứ hai là.
Tôi đề nghị là.
Cái luật quảng cáo năm 2000.
Thì cần phải sửa đổi cái mục 6 điều 8.
Có liên quan đến các dân tộc thiểu số.
Cái điểm thứ ba là.
Chúng ta cần phải có cái chế tài.
Có cái xử phạt nghiêm khắc.
Những tập thể.
Những cá nhân.
Lợi dụng hình ảnh các dân tộc thiểu số.
Để gây cười.
Bôi nhọ văn hóa của đồng bào.
Xúc phạm tới đồng bào.
Và để mà.
Mà tăng cường cái quảng cáo sản phẩm của mình.
Những cái đó thì cần phải xử lý nghiêm khắc.
Chứ không thể chỉ có phê phán nói chung được. Vâng.
Điểm thứ ba là.
Những cái người mà.
Mà tham gia cái.
Quảng cáo hoặc làm clip.
Thì cần phải.
Phải bình tâm lại.
Không nên chỉ vì cái.
Một cái lợi trước mắt.
Cái công việc mình làm.
Mà xúc phạm tới.
Cái văn hóa của đồng bào.
Xúc phạm tới đồng bào.
Xin được cảm ơn ông với những phân tích vừa rồi.
Và thưa quý vị.
Chúng ta thì tự hào về một đất nước đa dạng về văn hóa.
Với sự có mặt của 54 dân tộc anh em.
Và chính sự khác biệt về văn hóa.
Sinh hoạt giữa các tộc người.
Đã góp phần làm nên sự đa dạng đó.
Và mỗi chúng ta thì cần phải thay đổi cách suy nghĩ.
Truyền đi thông điệp về bản sắc đa dạng.
Cũng như sự đoàn kết của dân tộc Việt Nam.
Và một lần nữa thì xin được cảm ơn ông với những phân tích vừa rồi.
Chương trình An ninh toàn cảnh xin được tiếp tục với các nội dung đáng chú ý khác.